Từ năm 2014 đến năm 2018, tỉnh Thanh Hóa đã xảy ra 158 vụ xâm hại trẻ em cùng với hàng ngàn vụ bạo lực gia đình.
Để tăng cường đấu tranh phòng ngừa, tỉnh đã chỉ đạo các địa phương đẩy mạnh công tác tuyên truyền, giáo dục pháp luật cho người dân.
Thực tế cho thấy tình trạng nam giới bạo hành vợ con khi say rượu diễn ra khá phổ biến tại tỉnh miền núi Thanh Hóa.
Nhiều nạn nhân chỉ biết âm thầm chịu đựng, nhưng cũng đã có người dám lên tiếng trước vấn nạn này.
Chồng tôi thì cũng có ngày về thì cũng đánh đập vợ con, rất là đuổi khỏi nhà.
Rất là sau thì tôi cũng về xử lý với chồng, bảo là chồng ơi, về thì mình cũng nhiều tuổi rồi.
Thì bây giờ con cái cũng lớn rồi thì đừng có như thế nữa.
Trong công tác phòng ngừa, huyện Lang Chánh đã tổ chức các buổi hội nghị, tọa đàm phổ biến kiến thức cho chị em phụ nữ.
Nâng cao vai trò.
Của các tổ chức đoàn thể địa phương trong quá trình đưa thông tin tuyên truyền vận động tới bà con.
Có những trường hợp như thế thì tôi có hỏi thăm gia đình như thế nào.
Chồng của chị dạo này có ở nhà hay đi làm ăn xa.
Sao dạo này em thấy chị có vẻ như là buồn hay là chị có chuyện gì đấy?
Lúc đấy thì chị em cảm thấy mình đang được gần gũi hơn.
Bên cạnh những thành công bước đầu quá trình đẩy mạnh phòng chống bạo lực gia đình và xâm hại tình dục trẻ em.
Ở khu vực miền núi còn gặp không ít rào cản bởi hiểu biết về pháp luật còn nhiều hạn chế của nhân dân.
Câu chuyện mà để như vậy là tuyên truyền những vấn đề ví dụ như bạo lực gia đình.
Về xâm hại cái tình dục của trẻ em thì đúng là vấn đề như vậy là cũng rất là nhạy cảm.
Thì cái này thì chủ yếu là như vậy là giao cho ngành phụ nữ thì tuyên truyền hơn.
Và như vậy là nhà trường thì dễ tuyên truyền hơn.
Trong cái lứa tuổi học sinh.
Dù còn nhiều khó khăn nhưng công tác tuyên truyền đang cho thấy những hiệu quả rõ nét.
Thông tin được truyền tải phá vỡ nhiều định kiến về vai trò của phụ nữ.
Chị em hiểu rõ hơn về quyền lợi của mình.
Từ đó biết bảo vệ bản thân và dạy con tránh xa những tình huống nguy hiểm trong cuộc sống.